Thưa quý vị, nhận lệnh của Bộ trưởng Bộ Công an, tối qua, đoàn cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Việt Nam.
Đã di chuyển từ sân bay quốc tế Nội Bài tới Thổ Nhĩ Kỳ để thực hiện nhiệm vụ hỗ trợ cứu nạn cứu hộ.
Tìm kiếm nạn nhân và cung cấp hỗ trợ nhân đạo sau thảm họa động đất.
Cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Bộ Công an Việt Nam nhận nhiệm vụ tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Là những cán bộ chiến sĩ được đào tạo chính quy tinh nhuệ, có tinh thần trách nhiệm cao với công việc, sẵn sàng lên đường thực hiện nhiệm vụ.
Sự tham gia của đội cứu nạn cứu hộ Bộ Công an Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ nhằm đóng góp chia sẻ một phần sức lực của đất nước Việt Nam.
Đối với những khó khăn mà nhân dân Thổ Nhĩ Kỳ đang phải đối mặt.
Đồng thời đây là việc làm thể hiện cam kết chính trị của Đảng và Nhà nước ta với vai trò là một thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Sẵn sàng chung tay giải quyết các vấn đề khó khăn thách thức và duy trì môi trường hòa bình, ổn định vì hợp tác phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố bắt tạm giam hai cán bộ của trường Đại học Bách khoa Đà Nẵng là Hoàng Quang Huy.
Trưởng phòng kế hoạch tài chính kiêm kế toán trưởng của trường và Lâm Thị Hồng Tâm, thủ quỹ của trường cùng về tội tham ô tài sản.
Theo tài liệu điều tra, từ mối quan hệ thân thiết trong công việc, vào đầu năm 2021.
Tâm nhờ Huy cho mượn 500 triệu đồng từ quỹ của Đại học Bách khoa Đà Nẵng nhằm giải quyết việc cá nhân.
Do quỹ tiền mặt của trường không đủ nên Tâm đã xin phép Huy cho rút tiền từ tài khoản ngân hàng của trường.
Bằng một số thủ đoạn, tính đến ngày 5 tháng 2 năm 2023, Tâm và Huy đã nhiều lần rút tiền từ tài khoản của trường.
Hơn 86 tỷ đồng để tiêu xài vào mục đích cá nhân và chuyển cho một số đối tượng khác.
Khám xét nơi ở của Huy và Tâm thu giữ nhiều tài liệu chứng cứ liên quan đến vụ việc.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Liên quan đến một số cán bộ công tác tại ba trung tâm đăng kiểm xe cơ giới trên địa bàn thành phố Đà Nẵng có dấu hiệu phạm tội.
Vào tối ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bắt bị can để điều tra.
Công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện các vụ việc có dấu hiệu tội phạm nhận hối lộ, môi giới hối lộ xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 4305D, 4301S và 4302S.
Một số cá nhân làm việc tại các trung tâm đăng kiểm đã nhận hối lộ để cấp cải tạo xe cơ giới không đúng quy định cho nhiều phương tiện trên địa bàn Đà Nẵng và các tỉnh lân cận.
Nhân dịp tháp tùng Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính thăm chính thức Singapore, hôm qua tại trụ sở Bộ Nội vụ Singapore, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Thiếu tướng Lê Văn Tuyến.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến chào xã giao ngài Mohamed Faisal Ibrahim, Bộ trưởng Nhà nước kiêm Bộ trưởng Phát triển Quốc gia Singapore.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến bày tỏ vui mừng về mối quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam và Singapore đang phát triển rất tốt đẹp, niềm tin chính trị ngày càng gia tăng và hợp tác trên tất cả các lĩnh vực đạt được nhiều kết quả tích cực.
Hợp tác giữa Bộ Công an và Bộ Nội vụ Singapore bao gồm kênh Interpol, phòng chống ma túy, an ninh mạng đã góp phần làm sâu sắc thêm quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Singapore.
Cũng như sự phát triển ổn định, hòa bình của khu vực và trên thế giới.
Về phương hướng hợp tác trong thời gian tới, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị hai bên xem xét, phối hợp triển khai có hiệu quả các nội dung đã được hai bên thống nhất trên cơ sở các thỏa thuận cấp cao và văn bản hợp tác.
Trong đó tập trung các nội dung như tăng cường trao đổi đoàn các cấp, quan tâm hỗ trợ Việt Nam trong đào tạo cán bộ về lĩnh vực an ninh mạng, phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, quản lý hành chính, căn cước công dân, an ninh phi truyền thống, tích cực nắm tình hình an ninh khu vực thế giới tác động đến Việt Nam, Singapore và chia sẻ kịp thời với các thách thức chung, đề nghị Singapore tiếp tục ủng hộ Việt Nam trên các diễn đàn khu vực và quốc tế.

Thảm họa động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syria đã cướp đi sinh mạng của gần 2 vạn người. Công tác cứu hộ cứu nạn đang gặp rất nhiều khó khăn.
3 ngày sau thảm họa, dưới đống đổ nát vẫn còn rất nhiều người bị mắc kẹt. Hiện cộng đồng thế giới đều đang có những động thái để hỗ trợ các nước gặp nạn.
Và trong nỗ lực chung đó thì Bộ Công an Việt Nam đã cử 24 chiến sĩ và nhân viên y tế tham gia công tác cứu hộ. Tối qua, đoàn công tác đã lên đường thực hiện nhiệm vụ.
Cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Bộ Công an Việt Nam nhận nhiệm vụ tại Thổ Nhĩ Kỳ là những cán bộ chiến sĩ được đào tạo chính quy, tinh nhuệ, có tinh thần trách nhiệm cao với công việc, sẵn sàng lên đường thực hiện nhiệm vụ.
Sự tham gia của đội cứu nạn cứu hộ Bộ Công an Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ nhằm đóng góp chia sẻ một phần sức lực của đất nước Việt Nam đối với những khó khăn mà nhân dân Thổ Nhĩ Kỳ đang phải đối mặt.
Đồng thời đây là một việc làm thể hiện cam kết chính trị của Đảng và Nhà nước ta.
Với vai trò là một thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế, sẵn sàng chung tay giải quyết các vấn đề khó khăn thách thức và duy trì môi trường hòa bình ổn định vì hợp tác phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Thưa quý vị, Bộ Công an đang xin ý kiến đối với dự thảo luật căn cước công dân sửa đổi.
Điểm mới đáng chú ý của dự thảo luật là cấp căn cước công dân cho công dân Việt Nam dưới 14 tuổi.
Đối với trẻ em dưới 6 tuổi nhưng chưa đăng ký khai sinh thì thực hiện cấp thẻ căn.
Cước công dân đồng thời khi đăng ký khai sinh ạ.
Việc bổ sung các đối tượng cấp căn cước công dân này là điều cần thiết nhằm phục vụ công tác quản lý nhà nước, phát huy giá trị và tiện ích của thẻ căn cước công dân trong hoạt động của chính phủ số, xã hội số.
Hôm nay anh Cường đến làm thủ tục giấy khai sinh cho bé mới sinh.
Khi biết được về đề xuất cấp căn cước công dân cho trẻ gắn với giấy khai sinh, bản thân anh bày tỏ sự đồng tình ủng hộ.
Sớm muộn gì sau này thì em bé cũng phải làm, cũng phải được.

Nên là việc làm sớm từ ban đầu là sẽ thuận tiện cho quá trình phát triển của cháu.
Tuy nhiên, cũng có những bậc phụ huynh bày tỏ sự băn khoăn đối với chính sách này.
Gia đình rất là ủng hộ cái việc này.
Tuy nhiên là tôi có một số ý kiến thắc mắc như là cái việc này thì sẽ diễn ra trong vòng bao lâu?
Bao lâu phải đổi và.
Dễ dàng hay không.
Bộ Công an cho biết, bên cạnh việc trẻ dưới 6 tuổi đã có mã số định danh cá nhân.
Thì việc cấp căn cước công dân cho đối tượng này sẽ mang tới nhiều lợi ích từ khi các em còn nhỏ cho đến khi trưởng thành.
Thì khi mà chúng ta cấp cái căn cước công dân cho trẻ, cho công dân dưới 16 tuổi.
Thì nó sẽ cắt giảm đi được rất nhiều những cái loại giấy tờ khác mà người dân cần có.
Ví dụ như là bây giờ người dân phải bỏ tiền ra để mua một cái sổ bảo hiểm này.
Sổ khám chữa bệnh này.
Sổ tiêm chủng này.
Thì sau này tất cả những dữ liệu đó khi mà chúng ta cấp căn cước công dân cho công dân dưới 16 tuổi.
Thì dữ liệu đó đã được tích hợp vào trong căn cước.
Và cái đó là cái mà vô cùng thuận tiện.
Và nhiều quốc gia tiến bộ ở trên thế giới người ta đã làm.
Dự thảo luật căn cước công dân sửa đổi cũng bổ sung quy định cấp căn cước công dân cho người dưới 14 tuổi.
Và được thực hiện theo nhu cầu của công dân hoặc theo đề nghị của cha mẹ, người giám hộ.
Quy định này được kỳ vọng sẽ tạo thuận lợi cho công dân là trẻ em dưới 14 tuổi.
Có thể sử dụng thẻ căn cước công dân hoặc sử dụng thông qua bố, mẹ, người giám hộ.
Trong rất nhiều dịch vụ tiện ích như tiêm chủng, khám, chữa bệnh, giáo dục đi lại.
Thi lên cấp 3 thì phải có căn cước công dân thì mới được thi.
Mà bọn em thực ra là bọn em chỉ được làm căn cước công dân trong vòng 6 tháng.
Có những bạn đến tận ngày thi, trước khi thi mới được nhận được căn cước công dân.
Thì bây giờ các em có thể làm sớm và về sau những các kỳ thi chuyển cấp.
Hoặc là các em thi về các.
Trường khác thì nó sẽ rất là tiện lợi hơn cho các em.
Với 19 triệu công dân dưới 16 tuổi thì đây là một cái nhóm rất là lớn.
Và liên quan tới rất nhiều cái chính sách an sinh xã hội, giáo dục, y tế.
Rồi đi lại và các hoạt động khác.
Khi được cấp cái căn cước công dân và tích hợp dữ liệu.
Thì đây là một trong những cái nội dung nó mang tính chất là đột phá.
Để đem lại những cái lợi ích rất là thiết thực, rất là to lớn đối với cả người dân.
Việc sửa đổi luật căn cước công dân với rất nhiều điểm mới.
Sẽ tạo hành lang pháp lý thông thoáng để làm giàu dữ liệu của công dân.
Trên thẻ căn cước công dân, tạo cơ sở pháp lý để kết nối.
Chia sẻ phục vụ lợi ích của người dân trên cơ sở phát huy tối đa.
Những tiện ích từ thẻ căn cước công dân gắn chip.
Tiếp tục với các tin tức cập nhật về an ninh trật tự.
Cô đồng bổ câu Trương Thị Hương, người phán đúng nhận sai cãi gây sốt trên mạng xã hội.
Trong những ngày vừa qua đã bị xử phạt hành chính 7,5 triệu đồng.
Về hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin cổ súy các hủ tục mê tín dị đoan, dâm ô, đồi trụy.
Không phù hợp với thuần phong mỹ tục của dân tộc.
Theo Công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương, ngày 7 tháng 2.
Lực lượng chức năng đã phát hiện tài khoản Facebook Trương Hương.
Đăng tải các đoạn video là những buổi xem bói của cô đồng tên là Hương.
Với hình thức vừa bổ cau vừa phán và liên tục nói câu đúng nhận sai cãi.
Trương Thị Hương đã lập điện thờ và tổ chức xem bói tại nhà.
Các đoạn video xem bói đã được Hương đăng tải chia sẻ trên mạng xã hội.
Thu hút sự quan tâm lớn của cộng đồng mạng.
Tại cơ quan công an, Hương thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình. Và câu này trong đây giờ mình có ta lấy.
Và cho biết việc quay phát các video có nội dung mê tín như trên đều do Hương tự làm.
Cơ quan chức năng đã yêu cầu Trương Thị Hương gỡ bỏ thông tin cổ súy.
Các hủ tục mê tín dị đoan không phù hợp với thuần phong mỹ tục của dân tộc.
Do hành vi vi phạm gây ra.
Thêm thông tin liên quan đến vụ tai nạn giao thông đường thủy nghiêm trọng.
Giữa xà lan chở hàng container và một ghe chở 12 khách.
Khiến một người phụ nữ mang thai tử vong tại Đồng Nai.
Hiện cơ quan chức năng đang tập trung điều tra, khẩn trương xác định rõ vị trí tai nạn.
Để tiến hành điều tra nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn giao thông đường thủy nghiêm trọng này.
Ngay sau khi xảy ra sự vụ, phường đã huy động lực lượng đến hỗ trợ cứu hộ cứu nạn.
Đưa 13 người gồm 11 hành khách, lái thuyền và phụ thuyền lên bờ an toàn.
Riêng nạn nhân Nguyễn Thị Hương trú tại huyện Trảng Bom.
Bị mắc kẹt trong khoan đò lật úp dẫn đến tử vong dù đã mặc áo phao.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, cơ quan điều tra gồm công an, viện kiểm sát.
Cảnh sát giao thông đường thủy công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với công an tp Hcm triệu tập hai thuyền trưởng tàu chở hàng và tàu chở khách.
Ra hiện trường vị trí va chạm, đồng thời tiến hành công tác đo đạc định vị.
Để xác định rõ vị trí tai nạn và làm rõ nguyên nhân của vụ việc.